Bước đầu cảnh sát nhận định ở trên ô tô đưa đón của nhà trường trong thời gian dài.
Thời tiết nắng nóng, sức lực cháu suy kiệt kết hợp với không gian hẹp dẫn đến suy hô hấp.
Chia sẻ quan điểm sau vụ việc, cô Nguyễn Thị Liên, giáo viên chủ nhiệm lớp 1.
Một trường tiểu học tư thục cho biết, thông thường nhà trường có quy định chặt chẽ.
Về quy trình giao nhận học sinh mỗi ngày.
Cụ thể, ngay từ đầu năm học, giáo viên lập danh sách những học sinh đăng ký đi xe đưa đón.
Và danh sách học sinh bố mẹ tự đưa đón.
Hai danh sách luôn được để trên bàn dạy học của giáo viên để tiện liên hệ mỗi ngày.
Đối với những em đi xe đưa đón của trường khi đến điểm trả đầu giờ sáng.
Theo quy định, cô giáo quản lý sẽ phải kiểm tra xe một lượt rồi lái xe mới rời đi.
Đó là bước quan trọng nhà trường yêu cầu không được phép bỏ qua.
Nhằm phòng trừ trường hợp có học sinh ngủ quên.
Ở lớp, đúng 8 giờ kém 15, giáo viên chủ nhiệm sẽ điểm danh học sinh rất nghiêm ngặt.
Cô Liên nói cô thường quen chỗ ngồi từng em nên thấy ghế bạn nào trống.
Cô sẽ liên hệ.
Ngay với phụ huynh để hỏi lý do. Có những em không đi xe đưa đón.
Nhưng đến giờ vào lớp chưa thấy có mặt, cô cũng liên hệ phụ huynh để nắm thông tin.
Việc điểm danh sĩ số học sinh hàng ngày cũng sẽ được báo cáo để báo cơm nhà bếp.
Ông Nguyễn Xuân Khang, Chủ tịch Hội đồng trường Marie Curie Hà Nội cũng cho biết.
Để tổ chức hoạt động xe đưa đón học sinh, nhà trường quy định chặt chẽ.
Giao trách nhiệm từng người trong chuỗi quy trình.
Đối với giáo viên chủ nhiệm, đầu giờ sáng có trách nhiệm phải điểm danh.
Hôm nay bao nhiêu em có mặt, bao nhiêu em vắng và lý do là gì?
Nếu học sinh vắng mặt chưa biết lý do, giáo viên chủ nhiệm phải liên lạc với phụ huynh để biết em đang ở đâu.
Việc này chỉ mất ít phút đầu giờ sáng nhưng rất quan trọng.
Vì có thể con đang gặp một sự cố nào đó, thầy cô bố mẹ có thể kịp thời xử lý.
Cũng theo ông Khang, sự việc đau lòng vừa xảy ra ở trường mầm non Hồng Nhung 2, Thái Bình.
Có ba người trực tiếp phải chịu trách nhiệm vì nằm trong quy trình đưa đón học sinh.
Đó là lái xe, cô đưa đón học sinh và giáo viên chủ nhiệm.
Trong đó người lái xe đã bỏ qua khâu không kiểm tra một lượt người còn trên xe hay không, đã khóa cửa xe đi về.
Cô đưa đón học sinh cũng bỏ qua khâu quan trọng nhất trong quy trình đưa đón, đó là điểm danh.
Kiểm tra số lượng học sinh xuống xe dẫn đến tình trạng quên một trẻ trên xe.
Đối với giáo viên chủ nhiệm đã có hành động chụp ảnh điểm danh.
Nhưng lại không liên lạc với gia đình khi thấy học sinh vắng mặt không lý do.
Rất đáng tiếc, cả ba người này đều không làm tròn bổn phận và trách nhiệm được giao.
Phân tích pháp lý vụ việc, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho hay.
Cơ quan điều tra cần làm rõ quy trình đưa đón học sinh của trường mầm non Hồng Nhung 2 được thực hiện ra sao.
Trách nhiệm của tài xế xe, nhân viên đi cùng thực hiện tới đâu?
Khi phát hiện cháu bé không có mặt tại lớp, giáo viên chủ nhiệm có biết hay không?
Có báo cho nhà trường và phụ huynh để từ đó xác định hành vi phạm tội và bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo luật sư Cường, nếu trường hợp nhiều người cùng có lỗi dẫn đến cháu bé tử vong.
Thì tất cả có thể bị xử lý về tội vô ý làm chết người.
Người đứng đầu, người quản lý cơ sở giáo dục cũng có dấu hiệu liên đới tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư Cường cho rằng, bước đầu cơ quan chức năng có thể tạm đình chỉ hoạt động của cơ sở giáo dục.
Cho đến khi đánh giá được sự việc, làm rõ vai trò trách nhiệm và yếu tố an toàn trong quá trình đào tạo chăm sóc học sinh.
Luật sư Cường bày tỏ, có thể thấy việc đưa đón học sinh là một quá trình đòi hỏi có quy tắc đảm bảo an toàn.
Người thực hiện việc đưa đón phải là những người có trình độ, kỹ năng chuyên môn tốt.
Có trách nhiệm và tuân thủ các quy tắc để đảm bảo an toàn.
Để giảm thiểu những vụ việc đau lòng, các cơ sở giáo dục cần có quy trình đưa đón học sinh khoa học, hợp lý.
Thường xuyên tổ chức tập huấn cho những người tham gia.
Cùng phân tích, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nêu quan điểm.
Ngoài nhân viên Phương Quỳnh Anh đã bị tạm giữ.
Cơ quan điều tra cần làm rõ hành vi của giáo viên chủ nhiệm và cả ban giám hiệu nhà trường.
Luật sư Giáp băn khoăn, tôi không hiểu tại sao cô giáo chủ nhiệm không thấy học sinh của mình đến lớp.
Cũng không có mối liên kết nào với người thân gia đình.
Để làm rõ vì sao cháu vắng mặt, trách nhiệm của ban giám hiệu nhà trường đã tập huấn cho giáo viên.
Nhân viên trường như thế nào trong quy trình đưa đón học sinh, điểm danh sĩ số lớp.
Luật sư Diệp Năng Bình, văn phòng luật sư Tinh Thông Luật cho hay.
Cơ quan chức năng cũng cần làm rõ trách nhiệm của nam tài xế.
Theo luật sư Bình, đây là vụ việc nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Cơ quan chức năng ở Thái Bình cần phải làm rõ, đưa những người liên quan ra xét xử nghiêm khắc để răn đe phòng ngừa.
Trước đó, hồi tháng 8 năm 2019, một học sinh lớp 1 đã tử vong do bị bỏ quên trên xe đưa đón.
Xảy ra tại trường Gateway ở Cầu Giấy, Hà Nội.
Đến ngày 11 tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa vụ án xét xử và tuyên án các bị cáo.
Nguyễn Bích Quy, nhân viên giám sát trên xe của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Ngân Hà.
Công ty Ngân Hà, 21 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Doãn Quý Phiến, lái xe đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway, 10 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Nguyễn Thị Thủy, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo, trường tiểu học Gateway, 12 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ trẻ mầm non bị bỏ quên trên xe dẫn đến tử vong.
Sáng 31 tháng 5, lễ viếng của cháu TGH, nam sinh bị bỏ quên trên xe, đã được tổ chức tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Trong không khí trầm lắng, người thân bạn bè của gia đình cháu Hát đã có mặt tại nhà tang lễ để thắp nén hương, chia sẻ nỗi buồn cùng gia đình.
Tại lễ tang, mẹ của cháu Hát đau đớn tột cùng, liên tục khóc ngất trước sự ra đi đột ngột của cậu con trai bé bỏng.
Trước sự mất mát quá lớn, mẹ cháu Hát đã nhiều lần ngất xỉu và được người thân dìu vào phòng nghỉ ngơi.
Có mặt tại lễ tang, nhiều người thân bạn bè của gia đình cháu Hát cũng không kìm nén được nước mắt.
Theo cáo phó, lễ truy điệu được tổ chức vào chiều ngày 31 tháng 5, gia đình sau đó đưa linh cữu cháu Hát về an táng tại nghĩa trang quê nhà ở Nam Định.
Có mặt tại nhà tang lễ, bà ngoại của bé cũng khóc ngất, liên tục gọi tên cháu trai.
Trước đó bà cho biết, ngày 29 tháng 5, vào lúc 6 giờ 20 phút, bà dẫn cháu ra xe đưa đón của trường.
Và thấy cháu đã ngồi vào hàng ghế thứ hai sau ghế lái xe, bà mới yên tâm quay về nhà.
Bà kể, cháu trai hay có thói quen ngồi hàng ghế này, nó rất ngoan, nhanh nhẹn, hiểu chuyện và khỏe mạnh.
Thường ngày, xe của trường sẽ đưa và đón trả về nhà cho phụ huynh, nhưng vì hôm đó là lễ tổng kết năm học nên phụ huynh phải đến trường đón con.
Vào buổi chiều 17 giờ, cậu của cháu tên Đức Anh đã đến trường đón cháu nhưng tìm mãi không thấy cháu đâu.
Đã hỏi các cô giáo ở lớp thì mọi người nói cháu Hát hôm nay không đi học.
Thế vậy Đức Anh gọi về cho tôi và nói, cô giáo bảo hôm nay Hát không đi học.
Nghe thế tôi còn quát, con đùa à, chính mẹ sáng nay đưa cháu lên xe của trường, sao lại bảo không đi học.
Bà liền gọi điện cho cô giáo đã đón cháu ở xe, hỏi việc cháu hát thì cô động viên rằng bà đợi cháu kiểm tra lại.
Ai ngờ lại tìm thấy cháu trên xe ô tô, cháu đã bị chết ngạt cả ngày trời mà không ai hay biết.
Theo bà ngoại nạn nhân, bé Hát vào học trường mầm non Hồng Nhung 2 được hơn 2 năm với kinh phí hơn 3 triệu đồng một tháng.
Bao gồm đưa và đón. Mẹ của cháu Hát chọn dịch vụ này để cả nhà không bị vất vả trong việc đón.
Đưa cháu. Bà khóc nghẹn kể lại, cháu trai ngồi hàng ghế trên sau lái xe mà sau khi xuống không ai thèm quan tâm.
Để ý cháu để ra đi oan uổng. Khi vào bệnh viện, nhìn cháu mà bà đau lòng vô cùng, toàn thân quần áo ướt sũng.
Bất tỉnh. Khi bà thủ thỉ động viên để đánh thức cháu thì bất ngờ máu mũi cháu ộc ra.
Cho đến bây giờ, bà vẫn chưa hết bàng hoàng đau xót, cứ nghĩ đến cảnh cháu bé cô đơn hoảng loạn khi có một mình.
Trong chiếc xe rộng lớn ấy, bà không kìm được nước mắt. Có thể nói, để xảy ra vụ trẻ mầm non bị bỏ quên trên xe.
Ở Thái Bình đau lòng như vậy, tất cả những người lớn có mặt trong sự việc đều có lỗi. Sự tắc trách của người lớn.
Đã khiến bé trai bị bỏ quên trên xe cả một ngày mà không ai phát hiện ra, rồi dẫn đến kết cục đau lòng.
Đến đây thời lượng của video đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.